Thông tin từ Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam trực thuộc Cục Hàng hải Việt Nam cho biết.
Vào lúc 8 giờ sáng nay, tàu cứu nạn chuyên dụng SAR 411 đã đưa 10 thuyền viên cùng tàu NA 90123 TS.
Bị nạn trên biển cập cảng Cửa Lò, tỉnh Nghệ An an toàn.
Vào lúc 8 giờ ngày 10 tháng 1, khi đang hành nghề đánh bắt hải sản tại vị trí cách đảo Hòn Ngư.
Tỉnh Nghệ An khoảng 60 hải lý về phía đông, tàu cá NA 90123 TS do ông Bùi Trung Hiền.
Trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An làm thuyền trưởng, bị gãy chân vịt, hỏng máy, có nguy cơ bị chìm.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Thuộc Cục Hàng hải Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải đã hướng dẫn thuyền trưởng các biện pháp ổn định tàu.
Đồng thời, trung tâm đã điều động tàu cứu nạn chuyên dụng SR 411 nhanh chóng hành trình.
Đến cứu nạn 10 thuyền viên tàu cá NA 90123 TS.
Đến 8 giờ ngày 11 tháng 1, tàu cứu nạn chuyên dụng SR 411 đã đưa được 10 thuyền viên.
Cùng tàu NA 90123 TS cập cảng Cửa Lò, Nghệ An an toàn.